Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần từ ngày 29 tháng 5 tới ngày 4 tháng 6 năm 2017 của Truyền hình Nhân dân. Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Hoa Kỳ. Hoàng hậu Vương quốc Hà Lan thăm chính thức Việt Nam. Nhận lời mời của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, từ ngày 29 tháng 5 tới ngày 2 tháng 6 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm và làm việc chính thức tại Hoa Kỳ. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có tổng cộng 45 hoạt động trong chuyến đi này, trong đó nổi bật là cuộc hội đàm với Tổng thống Donald Trump, gặp gỡ một số nghị sĩ và Bộ trưởng Hoa Kỳ, dự tọa đàm và gặp gỡ các doanh nghiệp Hoa Kỳ, phát biểu tại Quỹ Di sản và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Hoa Kỳ. Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hợp chủng quốc Hoa Kỳ của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc với khoảng 45 hoạt động khác nhau, hoạt động nổi bật và thu hút nhiều sự chú ý nhất đó là chiều ngày

xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé